Hàng năm cứ vào dịp giáp Tết, nhu cầu tiêu thụ hàng hóa lại tăng lên, hoạt động kinh doanh thương mại vì thế cũng diễn ra sôi động hơn.
Nhằm bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và ổn định thị trường trong tỉnh, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Cao Bằng đã tăng cường kiểm tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trong hoạt động thương mại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cao Bằng.
Cao Bằng là tỉnh có đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc với hơn 300 km đường biên, vì vậy việc tuần tra kiểm soát gặp rất nhiều khó khăn.
Tính từ đầu năm 2017 đến hết tháng 11 năm 2017, lực lượng quản lý thị trường tỉnh đã kiểm tra 2.337 lượt tổ chức, cá nhân, phát hiện và xử lý 542 vụ vi phạm hành chính. Trong đó có 72 vụ vi phạm về buôn lậu, 13 vụ vi phạm về hàng cấm, 117 vụ về vi phạm quy định vệ sinh an toàn thực phẩm, hàng kém chất lượng. Tổng số tiền vi phạm hành chính lên đến 2,7 tỷ đồng. Cái hoạt động buôn lậu nhỏ lẻ chủ yếu là xảy ra ở các cái địa bàn khu vực biên giới và các khu.
trong đó có bảy mươi hai vụ vi phạm về buôn lạc